Thanh tra thành phố Hà Nội vừa có kết luận về việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ của các tổ chức cá nhân để xảy ra vi phạm tại công trình này.
Theo kết luận của Thanh tra thành phố, các cơ quan quản lý nhà nước thuộc thành phố Hà Nội đã buông lỏng quản lý, không có các biện pháp ngăn chặn vi phạm tại công trình 8B Lê Trực.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân phường Điện Biên đã buông lỏng quản lý, không kiểm tra việc xây dựng của chủ đầu tư. Sau nhiều lần kiểm tra nhưng không ban hành quyết định đình chỉ thi công, không thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Đối với Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình, thanh tra xây dựng quận đã không kiểm tra, báo cáo Ủy ban Nhân dân quận và thanh tra Sở Xây dựng.
Để chỉ đạo đôn đốc Ủy ban Nhân dân phường Điện Biên xử lý công trình xây dựng trong giai đoạn chưa có giấy phép, khi kiểm tra không làm rõ và không có biện pháp buộc chủ đầu tư phá bỏ phần công trình đã xây dựng sai so với giấy phép.
Đối với Sở Xây dựng Hà Nội, khi Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính về công trình xây dựng không phép của chủ đầu tư.
Nhưng phòng quản lý cấp phép của sở không lập biên bản kiểm tra hiện trạng công trình, chưa theo dõi, phối hợp với cơ quan địa phương và thanh tra xây dựng để quản lý xây dựng công trình theo giấy phép đã cấp.
Thanh tra thành phố cũng kết luận, thanh tra Sở Xây dựng chưa sát sao trong việc chỉ đạo, đôn đốc đội thanh tra xây dựng quận kiểm tra thường xuyên.
Chưa kịp thời báo cáo Sở Xây dựng, thông báo đến Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình để có biện pháp xử lý đối với công trình sai phép là chưa đúng theo các quy định của thành phố.
Kết luận của thanh tra kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao Giám đốc Sở Xây dựng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình kiểm điểm trách nhiệm đối với tập thể cá nhân có liên quan.
Có hình thức xử lý kỷ luật theo quy định, đồng thời tăng cường công tác quản lý trật tự xây dựng, thường xuyên kiểm tra giám sát, kịp thời phát hiện, đôn đốc, kiên quyết xử lý vi phạm trật tự xây dựng trên.